Sau 10 ngày diễn ra sôi động tại nhà hát quân đội, hội diễn nghệ thuật chuyên nghiệp toàn quân năm 2018 đã thành công tốt đẹp.
Lễ bế mạc và trao giải diễn ra vào tối ngày 15 tháng 11.
Hội diễn lần này có 16 chương trình vở diễn của 14 đơn vị nghệ thuật với hơn 1.000 diễn viên đã mang đến gần 150 tác phẩm.
Sau 10 ngày thi diễn, đã đón nhận 15 khán giả theo dõi, cổ vũ tại nhà hát, các điểm công diễn.
Và hàng triệu lượt người xem qua truyền hình, các trang mạng xã hội, tạo dấu ấn mới về cách tổ chức.
Khẳng định sự tiến bộ vượt bậc về chất lượng chuyên môn, nghệ thuật và tính chuyên nghiệp cao của cán bộ.
Nghệ sĩ, diễn viên các nhà hát, đoàn văn công quân đội.
Ban tổ chức đã trao hơn 100 giải thưởng các loại cho chương trình ca mối nhạc, vở diễn, tiết mục, vai diễn đạt chất lượng cao.